Những cánh đồng lúa tại huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk đang đến mùa thu hoạch.
Nhưng người dân ở đây lại chưa thể đưa máy xuống đồng vì đang gặp khó khăn từ một nhóm đối tượng ép giá.
Đến 400.000 đồng một sào là cái giá mà người dân tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk.
Đang bị đối tượng Đinh Văn Dầu ép trả để được thuê máy gặt khi lúa đang vào mùa thu hoạch.
Theo người dân nơi đây, hiện tại giá thuê máy gặt chỉ từ 250.000 đến 300.000 đồng một sào.
Và việc bị ép giá như thế này khiến cho việc thu hoạch lúa đang kỳ chín rộ bị ngưng trệ.
Trước đây thì tới mùa gặt mà dân làm là thì tới mùa đúng thời vụ gặt thì dân tự kêu máy.
Rồi tự hợp đồng với máy cắt thì nó không có gì xảy ra hết.
Nhưng mà đột nhiên trong cái mùa này thì tự nhiên là nó có cái sự việc xảy ra như thế này.
Cái nghĩa là khi tụi tôi kêu máy tới thì có một nhóm đối tượng mà gọi là nó không ra mặt.
Nhưng mà nó chỉ có điện thoại tới các chủ máy.
Nó kêu.
Nếu mà mày gặt trên đồng ruộng này thì mày phải qua cái sự chỉ dẫn của nó.
Trước tình trạng trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Hòa Tiến đã kiểm tra và khẳng định.
Không có việc băng nhóm xã hội đen bảo kê gặt lúa tại địa phương.
Việc thu hoạch lúa của người dân bị ngưng trệ chỉ là do mâu thuẫn giữa các hộ dân và chủ máy gặt.
Vụ việc đã có báo cáo gửi công an huyện điều tra làm rõ.
Chúng tôi đã xuống với dân và hứa với dân sẽ trực tiếp kêu máy làm việc cho dân.
Báo cáo cũng như hôm nay các anh thấy.
Và cái việc mà phản ánh của một số người dân thì về cái việc ông Giàu lấy tiền như thế nào.
Thì cái việc đó là đề nghị chỗ cấp trên sẽ làm việc.
Còn việc mà nói là băng nhóm để khủng bố thì không có băng nhóm.
Ngay sau khi nhận được cái sự việc thì chúng tôi đã cử cán bộ vào xác minh ngay.
Và tôi cũng là người trực tiếp vào tại cái địa bàn xã đó để xác minh xem có hay không có sự việc này.
Thì qua xác minh thì chúng tôi cũng đã mời gọi.
Đấu tranh gọi hỏi một số người, các đối tượng cũng như là một số người dân có cái phản ánh đó.
Thế thì nổi lên cái sự việc tức là trong cái quá trình thu hoạch lúa tại địa bàn ấy.
Thì cái việc mà thỏa thuận giữa người dân với lại cái chủ máy gặt nó không được có sự đồng thuận.
Cho nên là dẫn đến cái mâu thuẫn và cái việc gặt lúa nó đang bị đình trệ.
Thế thì sau khi chúng tôi triệu tập cái đối tượng mà người dân phản ánh ấy.
Thì đối tượng này cũng không có nói là.
Mình có cái ý là bảo kê hay là cái gì cả.
Chúng tôi đang tiếp tục làm cái này và đồng thời Đảng ủy ban xã Hòa Tiến cũng đã làm.
Thành lập một cái tổ công tác để xuống tại địa bàn ổn định tình hình.
Cánh đồng lúa nước thôn 4B xã Hòa Tiến có diện tích hơn 10 hectare.
Trước mắt, để người dân thu hoạch lúa vụ đông xuân kịp thời vụ.
Ủy ban nhân dân xã Hòa Tiến đã trực tiếp gọi máy gặt về tận cánh đồng cho bà con.
Và cử lực lượng công an xã, dân phòng bảo vệ để bà con yên tâm thu hoạch lúa.